Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và phát biểu chỉ đạo Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2025 của Văn phòng Quốc hội.
Biểu dương những kết quả đạt được trong công tác thi đua khen thưởng giai đoạn 2015-2020 của Văn phòng Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, kết quả phong trào thi đua đã khuyến khích, động viên cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động tích cực hơn trong việc tham mưu, giúp việc.
Đóng góp tích cực vào kết quả công tác chung của Văn phòng Quốc hội, của Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Tham mưu, phục vụ Quốc hội xem xét, quyết định nhiều nội dung quan trọng, mới, khó và phức tạp.
Giám sát hiệu quả nhiều chuyên đề, vấn đề nổi cộm được cử tri và nhân dân quan tâm.
Góp phần tạo ra những chuyển biến thật sự trong đời sống xã hội.
Nội dung thi đua phải bám sát với yêu cầu nhiệm vụ để tham mưu đề xuất được nhiều nội dung thiết thực trong phục vụ Quốc hội.
Đồng thời phải hướng tới các phong trào thi đua vào việc thúc đẩy đổi mới, cải tiến cách thức, lề lối làm việc.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công chức chuyên nghiệp, tinh nhuệ, nhiệt huyết, tận tụy.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu Văn phòng Quốc hội chú trọng đẩy mạnh các phong trào thi đua gắn với công tác xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh nhằm nâng cao năng lực và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, đấu tranh chống quan liêu, tham nhũng, lãng phí.
Chủ nghĩa cá nhân, lối sống cơ hội, thực dụng, bè phái, nói không đi đôi với làm. Đồng thời chủ động nghiên cứu đề xuất để kịp thời sửa đổi.
Bổ sung hoàn thiện pháp luật về thi đua khen thưởng, nhất là sớm đề xuất việc sửa đổi, bổ sung các quy định về khen thưởng đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.